Theo kế hoạch, vào sáng ngày mai 15 tháng 8, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ mở phiên tòa xét xử 28 bị cáo.
Trong vụ án sai phạm trong quản lý sử dụng đất đai xảy ra tại tỉnh Bình Dương.
Trong vụ án này, cựu bí thư tỉnh ủy Bình Dương Trần Văn Nam và 27 bị cáo khác bị Viện Kiểm sát tối cao truy tố.
Về hai tội danh vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và tham ô tài sản.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao xác định, cựu bí thư tỉnh ủy Bình Dương Trần Văn Nam.
Cùng với 27 cán bộ cấp dưới và đồng phạm được xác định để tư nhân thâu tóm hai khu đất nhà nước gây thiệt hại hơn 5.700 tỷ đồng.
Ông Trần Văn Nam và 21 bị cáo khác bị truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí.
Ba bị cáo bị truy tố về tội tham ô tài sản.
Ba bị cáo bị truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí và tội tham ô tài sản.